Thời gian gần đây, tình trạng xe quá khổ quá tải tại tỉnh Quảng Bình đang có xu hướng gia tăng trở lại.
Điều này không chỉ là mối nguy hiểm cho người tham gia giao thông mà còn ảnh hưởng đến tuổi thọ của công trình cầu đường.
Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, tình trạng xe quá khổ quá tải vẫn ngày đêm lén lút hoạt động khiến cho công tác kiểm tra xử lý gặp nhiều khó khăn.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đang truy đuổi chiếc xe tải chở vật liệu xây dựng trên tuyến đường tránh thành phố Đồng Hới.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các xe này thường chạy vào các tuyến đường nhỏ, ít có sự giám sát của cơ quan chức năng.
Nhưng sau khi đưa về các trạm cân, các xe tải chở vật liệu xây dựng này phần lớn đều chở vượt quá tải trọng cho phép.
Tỉnh Quảng Bình hiện có 7 tuyến quốc lộ đi qua, đây đều là các trục đường vận tải quốc gia Bắc Nam và vận tải quốc tế với nước bạn Lào, Thái Lan.
Ngoài ra, Quảng Bình còn có nhiều mỏ vật liệu xây dựng, nhà máy xi măng công suất lớn, hai cảng biển, 17 ga đường sắt.
Do đó tình trạng các xe quá khổ quá tải hoạt động rất phức tạp.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình, chỉ hơn một tháng, từ 16 tháng 7 đến 25 tháng 8 năm 2000.
Đơn vị này đã xử lý 124 phương tiện quá khổ quá tải với tổng số tiền phạt là hơn 500 triệu đồng.
Cảnh sát giao thông tước giấy phép lái xe của 19 trường hợp, tạm giữ 6 xe ô tô các loại.
do đó tình trạng các xe quá khổ quá tải với tổng số tiền phạt là hơn năm trăm linh triệu đồng

Trọng và xe có tải trọng lớn thì chúng tôi sử dụng các cái cân điện tử trên cả địa bàn để xác định tải trọng và xử lý. Với những cái việc làm kiên quyết thì tình hình tải trọng trên địa bàn có những.
Hiện nay công tác kiểm soát xe quá khổ.
Quá tải ở Quảng Bình vẫn còn nhiều bất cập do các phương tiện vi phạm hoạt động tinh vi, lén lút nhằm trốn tránh các lực lượng chức năng.
Do đó để xử lý dứt điểm được tình trạng xe quá khổ quá tải, đòi hỏi các cấp các ngành cần tăng cường hơn nữa công tác tuần tra, kiểm soát.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình trong công tác quản lý xe quá khổ quá tải.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.